Chiều ngày 11 tháng 11, thông tin từ Ủy ban Nhân dân thành phố Hội An, tỉnh Quảng Nam.
Sau tác động của sóng to do cơn bão số 5 gây ra, UBND tp Hội An đã huy động lực lượng gia cố ở những đoạn sung yếu.
Nhưng nay thì do ảnh hưởng của cơn bão số 6, bờ biển Cửa Đại tiếp tục bị sạt lở nghiêm trọng.
Do sóng to gió lớn trong cơn bão số 6 đã làm cho nhiều đoạn dọc theo tuyến kè mềm tại bãi biển Cửa Đại, thành phố Hội An, tỉnh Quảng Nam bị sụt lún nghiêm trọng.
Tại khu vực bãi tắm Cửa Đại, sóng lớn đã xé toạc bao tải của đoạn kè mềm dài hơn 50 mét, làm cát trượt ra biển và nước xâm thực vào tới hàng dừa khoảng 30 mét.
Theo nhận định của Ban Chỉ huy Phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn thành phố Hội An, tình trạng sạt lở bờ biển Cửa Đại sẽ tiếp tục diễn ra trong những ngày tới.
Chính vì thế, thành phố đã khuyến cáo các nhà hàng trong khu vực không tổ chức hoạt động kinh doanh trong thời gian mưa bão và nghiêm cấm du khách tham quan khu vực này.